Còn tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, một nhóm trộm táo tợn mang theo dao cắt khóa đột nhập vào nhà dân, lấy đi nhiều vật dụng tài sản.
Và vì quá hoảng sợ thì người trong nhà chỉ biết nằm im, không dám chi hô.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 23 tháng 1, gia đình bị hại về quê có gửi nhà cho một người quen trông coi.
Đến dạng sáng ngày 24 tháng 1, một nhóm bốn đối tượng mang theo hung khí là dao nhọn đã đột nhập vào nhà.
Một đối tượng đã dùng kìm để cắt khóa. Nghe tiếng động, người phụ nữ trông coi phát hiện nhưng không dám lên tiếng chi hô.
Các đối tượng đã lấy đi nhiều vật dụng tài sản gồm TV, máy in, loa thùng.